Xuất khẩu thủy sản của Việt Nam 3 tháng cuối năm được dự báo chỉ đạt khoảng 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là con số dự báo vừa được Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đưa ra.
Trong đó tôm tăng 9% đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ, cá tra giảm 31% đạt 365 triệu đô la Mỹ.
Các mặt hàng hải sản khoảng 854 triệu usd, tăng 7,5 so với cùng kỳ năm 2019.
Nguyên nhân do bối cảnh dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại các thị trường.
Điều này khiến ngành thủy sản chưa thoát được cơn khủng hoảng suy giảm do nhu cầu thấp, nguyên liệu chế biến giảm.